Truyền thông Iran vào ngày 17 tháng 4 đưa tin lực lượng hải quân Iran sẽ hộ tống các tàu thương mại nước này di chuyển qua Biển Đỏ.
Và tàu khu trục Jamaran của lực lượng này thì đang hiện diện tại Vịnh Aden.
Động thái trên diễn ra trong bối cảnh căng thẳng giữa Iran và Israel leo thang.
Khi Iran lần đầu tiên tiến hành một cuộc tấn công quân sự trực tiếp vào Israel.
Vào đêm ngày 13 tháng 4, Iran đã bắn tên lửa và thiết bị bay không người lái về phía Israel.
Đồng thời tuyên bố cuộc tấn công này nhằm đáp trả vụ không kích do Israel tiến hành.
Nhằm vào tòa nhà lãnh sự thuộc Đại sứ quán Iran ở Syri, khiến 7 người thiệt mạng.
Trong đó có hai tướng lĩnh thuộc lực lượng vệ binh cách mạng Hồi giáo Iran.
Hầu hết các tên lửa và thiết bị bay của Iran đã bị chặn trước đó trước khi tới lãnh thổ Israel.
Vào ngày 16 tháng 4, Ngoại trưởng Iran cho biết Tehran không theo đuổi việc gây leo thang căng thẳng trong khu vực.
Trong khi đó, thì người phát ngôn quân đội Israel.
Tuyên bố Israel sẽ đáp trả lại cuộc tấn công của Iran. Theo kế hoạch thì nội các Israel sẽ nhóm họp vào ngày 17 tháng 4.